Tại Hà Nội, Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 Bộ Quốc phòng đã tổ chức hội nghị trực tuyến rút kinh nghiệm.
Và triển khai nhiệm vụ giải pháp cấp bách công tác phòng chống dịch COVID-19 tại 187 điểm cầu trong toàn quân.
Tại hội nghị, đại diện Cục Quân y cho biết hiện Bộ Quốc phòng đang cách ly 18.000 người.
Và đến nay trong quân đội chưa phát hiện ca bệnh nào.
Bộ Quốc phòng đánh giá hiện nay dịch bệnh đang trong giai đoạn 2 diễn biến phức tạp.
Do số ca bệnh từ nhiều nguồn khác nhau, không để được lây chéo và xâm nhập vào quân đội.
Đẩy mạnh tuyên truyền định hướng dư luận cho cán bộ, chiến sĩ, nhân dân yên tâm.
Chuẩn bị tổ cơ động và bệnh viện giã chiến truyền nhiễm sẵn sàng thực hiện khi có lệnh.